Sau các cuộc đàm phán căng thẳng trong nhiều tuần qua, giới chức EU đã thuyết phục được Hungary và Ba Lan rút lại phủ quyết đối với ngân sách dài hạn.
Hai nước này phản đối điều kiện gắn kèm dự luật ngân sách dài hạn của toàn liên minh với cơ chế yêu cầu các quốc gia thành viên tuân thủ nguyên tắc pháp quyền của EU.
Kế hoạch ngân sách và gói phục hồi kinh tế trị giá 1.800 tỷ euro được các nhà lãnh đạo EU thống nhất vào tháng 7 vừa qua nhằm thúc đẩy quá trình chuyển đổi năng lượng xanh và chuyển đổi số ở các quốc gia thành viên.
Kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2021, Cuba sẽ hợp nhất hai đồng tiền là đồng peso và đồng peso chuyển đổi, chấm dứt hệ thống tiền tệ kép đã tồn tại gần 30 năm qua ở nước này.
Kể từ năm 1994 đến nay, Cuba đã lưu hành song song đồng peso và đồng peso chuyển đổi. Cải cách lần này sẽ loại bỏ đồng peso chuyển đổi và chỉ còn lại đồng peso của Cuba với tỷ lệ chuyển đổi sẽ là 24.
Đồng peso cho 1 đô la Mỹ.
Đồng peso chuyển đổi ban đầu chỉ được sử dụng riêng trong các hoạt động ngoại thương và du lịch, sau đó được sử dụng rộng rãi.
Việc hợp nhất này sẽ giúp cho Cuba có nhiều điều kiện tốt hơn để thực hiện những chuyển đổi cần thiết nhằm cập nhật mô hình kinh tế mới.
Chính phủ Cuba cũng công bố tăng lương đáng kể để bù vào lạm phát dự kiến sẽ tăng cao.
Tạp chí Times của Mỹ đã vinh danh Tổng thống đắc cử Mỹ Joe Biden cùng Phó Tổng thống đắc cử Kamala Harris là nhân vật của năm 2020.
Sau khi lựa chọn kỹ lưỡng từ danh sách 80 ứng cử viên.
Ông Joe Biden và bà Kamala Harris đã vượt qua các ứng cử viên là đương kim Tổng thống Donald Trump và tiến sĩ Anthony Fauci.
Chuyên gia hàng đầu nước Mỹ về bệnh truyền nhiễm và phong trào vì công lý chủng tộc trong cuộc bình chọn của tạp chí Times.
Hình ảnh của ông Biden và bà Harris đã được đăng trên trang bìa tạp chí này với dòng chữ "Thay đổi câu chuyện của nước Mỹ".
Trước đó, tạp chí Time đã vinh danh ngôi sao bóng rổ Mỹ LeBron James là vận động viên của năm.
Và nhóm nhạc pop nổi tiếng của Hàn Quốc.
BTS được vinh danh là nhân vật giải trí của năm.
Danh hiệu nhân vật của năm được công bố hàng năm kể từ năm 1927 do các biên tập viên của tạp chí Time bình chọn.
Nhằm tôn vinh những cá nhân có ảnh hưởng nhất với truyền thông và thế giới, có thể theo cách tích cực hoặc tiêu cực trong năm đó.
Liên minh châu Âu EU nhất trí đạt mục tiêu cắt giảm 55% khí thải gây hiệu ứng nhà kính vào năm 2030.
với các mức ghi nhận vào năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Mục tiêu đầy tham vọng này được cho là sẽ giúp cho EU tiên phong trong cuộc chiến chống biến đổi khí hậu.
Vấn đề biến đổi khí hậu thậm chí được ưu tiên hơn cả vấn đề đàm phán thương mại giữa Anh và EU hậu Brexit.
Trong chương trình nghị sự của hội nghị thượng đỉnh lần này.
Trước đó, EU mới chỉ đặt mục tiêu giảm 40% khí thải carbon vào năm 2030.
Quá trình thảo luận kéo dài tới 8 tiếng, chủ yếu vì Ba Lan được sự ủng hộ của một số quốc gia Trung Âu phụ thuộc vào than đá.
Đã yêu cầu những điều khoản bảo đảm tài chính cho quá trình chuyển đổi sang sử dụng năng lượng sạch tại quốc gia này.
Ngân hàng Phát triển châu Á ADB sẽ triển khai sáng kiến trị giá 9 tỷ đô la Mỹ mang tên Quỹ tiếp cận vaccine châu Á và Thái Bình Dương.
Nhằm cung cấp hỗ trợ nhanh chóng và công bằng cho các quốc gia thành viên đang phát triển khi họ mua và phân phối vaccine ngừa bệnh COVID-19.
Các quốc gia đang phát triển là thành viên của ADB.
Đang chuẩn bị tiêm vaccine phòng COVID-19 cho người dân và cần tài chính để đặt mua vaccine cũng như lên những kế hoạch phù hợp để quản lý quá trình tiêm chủng.
Theo đó, ADB triển khai sáng kiến nhằm hỗ trợ quá trình mua và vận chuyển vaccine từ nhà sản xuất tới các quốc gia thành viên.
Cũng như đầu tư cho hệ thống phân phối, các cơ sở trữ đông và các thiết bị cần thiết.
ADB sẽ phối hợp với Tổ chức Y tế Thế giới để triển khai chương trình này.
Ngoài ra, ADB còn dành khoảng 500 triệu đô la cho quỹ nhập khẩu vaccine để hỗ trợ giảm thiểu các nguy cơ thanh toán và tạo điều kiện cho các hoạt động nhập khẩu vaccine.
ADB dự báo kinh tế khu vực châu Á sẽ phục hồi và tăng trưởng 6,8% trong năm 2020.
Vaccine phòng COVID-19 do hai hãng dược Sanofi của Pháp và GlaxoSmithKline của Anh phối hợp phát triển chưa sẵn sàng được tung ra thị trường cho tới cuối năm 2020.
thay vì giữa năm như dự kiến ban đầu.
Nguyên nhân trì hoãn là do kết quả.
Thử nghiệm lâm sàng cho thấy vaccine đáp ứng tạo miễn dịch thấp ở người cao tuổi.
Nếu kết quả khả quan, công tác nghiên cứu giai đoạn 3 trên toàn cầu có thể được khởi động trong quý 2 năm sau.
COVID-19 đã làm tê liệt nền kinh tế Philippines và khiến cho nhiều người thất nghiệp và hàng triệu gia đình ở Philippines đang rơi vào cảnh nghèo đói do không có thu nhập.
Ngoài những hệ lụy về suy giảm kinh tế và ảnh hưởng đến sức khỏe tinh thần, đại dịch COVID-19 đã khiến cho nạn đói trở nên nghiêm trọng hơn bao giờ hết.

Nơi anh sống cùng vợ và con gái 2 tuổi, mua đồ ăn và thậm chí tiết kiệm một ít để thực hiện ước mơ mở cửa hàng tạp hóa nhỏ.
Nhưng bất chợt Covid-19 xuất hiện và khiến mọi thứ quay về điểm xuất phát.
Daniel Aumento đã mất cả công việc và ngôi nhà khi đại dịch COVID-19 khiến Philippines rơi vào tình trạng bế tắc.
Giờ đây, anh và gia đình sống trên đường phố và sống dựa vào lương thực cứu trợ.
Chúng tôi đã mất nhà, mất việc làm, chúng tôi thậm chí còn mất quần áo do bị lấy trộm.
Và câu chuyện của Daniel Aumento không phải là hiếm gặp ở Philippines lúc này.
Tôi có 4 đứa con, tôi còn có 3 đứa em nữa. 3 đứa em sống cùng tôi đều thất nghiệp.
Mọi thứ trở nên thật khó khăn. Tôi từng có thể kiếm chút tiền với công việc giặt là.
Chồng tôi thì lái xe thuê và kiếm được khoảng 6 đến 7 đô la Mỹ một ngày.
Ít nhất khi đó chúng tôi có thể ăn gà.
Nhưng từ khi đại dịch đến, không còn nhiều người sử dụng dịch vụ giặt là nữa.
Có những ngày chúng tôi không có gì để ăn.
Các con tôi không có gì để ăn.
Tôi cho các con ăn cháo qua ngày và lũ trẻ hỏi tôi, mẹ ơi, không còn gì để ăn à?
5 ngày một tuần, các tình nguyện viên tại một trung tâm ở Manila do Hiệp hội Công giáo điều hành.
Chuẩn bị khoảng 1.000 suất ăn gồm thịt gà, rau và cơm đóng gói trong hộp, phân phát cho những người nghèo.
Mặc dù các tình nguyện viên đã cố gắng tăng số lượng phần ăn lên nhưng vẫn không thể đủ đáp ứng nhu cầu.
chúng tôi bắt đầu làm việc này vào tháng bốn
Lúc đó có khoảng 250 người xếp hàng chờ nhận phần ăn.
Thế nhưng, con số đã tăng lên 400, rồi 600.
3 tuần trước, con số này là 1.000, phần lớn người nhận phần ăn vẫn là những người vô gia cư.
Bên cạnh đó là những người tuy còn nhà ở nhưng tuyệt vọng vì không có việc làm.
Trước đây, tôi chưa bao giờ thấy nạn đói khủng khiếp đến thế này. Libreng pagkain. Pwede ka mag-grocery dito.
Nếu lắng nghe, mọi người sẽ nói với bạn rằng họ sẽ chết vì đói hơn là chết vì Covid-19.
Họ không quan tâm đến dịch bệnh nữa.
Theo thăm dò ý kiến của tổ chức nghiên cứu về xã hội của Philippines, Social Weather Station.
Số người lâm vào cảnh đói kém tại quốc gia này đã đạt mức cao kỷ lục trong thời kỳ đại dịch.
Tính đến tháng 9 năm 2020, ít nhất một lần trong vòng 3 tháng, có gần 1/3 số gia đình.
Tức là tương đương hơn 7,6 triệu hộ không có đủ lương thực để ăn.
Trong số đó có 2,2 triệu gia đình đang trải qua nạn đói nghiêm trọng, mức cao nhất từ trước đến nay.
còn số không đủ
Không ngừng tăng lên kể từ tháng 5, 2 tháng sau khi Philippines rơi vào tình trạng phong tỏa nghiêm ngặt.
Đảo ngược xu hướng giảm kể từ năm 2009.
Giờ đây, các hạn chế xã hội phòng dịch đã được nới lỏng trong những tháng gần đây nhằm cho phép nhiều doanh nghiệp hoạt động hơn.
Khi chính phủ Philippines tìm cách vực dậy nền kinh tế bị tàn phá, dự kiến sẽ giảm tới 9,5% trong năm nay.
Nhưng thách thức với những người dân nghèo Philippines vẫn còn đó.
Đối với họ, đại dịch chỉ là một thách thức khác trong cuộc sống.
Và thậm chí cũng không phải là.
Thách thức nghiêm trọng nhất.
Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin GMT 7 tối nay.
Thân ái chào tạm biệt.